Thưa quý vị, trong những ngày cuối tuần, trên mạng xã hội Facebook đã xuất hiện một clip có độ dài gần 4 phút.
Về việc một cô gái đã bị một nhóm người đã dùng vũ lực để hành hạ, xúc phạm nhân phẩm.
Về hành vi ăn trộm một chiếc chân váy trị giá 160.000 đồng được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Và vụ việc này đã xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa.
Điều đáng nói, clip này được đăng tải bởi chính những người trong cuộc hành hung nữ sinh.
Và sự việc này ngay lập tức đã nhận được phản ứng mạnh mẽ từ phía cư dân mạng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ngay sau đây.
Những hình ảnh này đang được chia sẻ, lan truyền một cách mạnh mẽ, khiến cộng đồng mạng dậy sóng.
Không ít cư dân mạng bày tỏ sự phẫn nộ, kèm theo rất nhiều những dòng trạng thái.
Bày tỏ quan điểm lên án hành vi hành hạ, làm nhục một nữ sinh xuất hiện trong clip.
Theo thông tin được chia sẻ, vụ việc xảy ra tại một shop quần áo.
Ở đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Nữ sinh bị chủ shop chửi bới, đánh đập và làm nhục.
Sau khi phát hiện ăn trộm một chiếc chân váy trị giá 160.000 đồng.
Kèm theo đoạn clip, một đoạn tin nhắn được cho là của chủ shop gửi đến nữ sinh cũng đã được chia sẻ.
Theo đó, chủ shop đã yêu cầu bồi thường 15 đến 30 triệu đồng, nếu không sẽ đưa lên công an.
Diễn biến vụ việc cụ thể ra sao, cần cơ quan công an xác minh, điều tra và làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, điều mà cư dân mạng bức xúc phẫn nộ là hành vi đánh đập.
Làm nhục nữ sinh của chủ shop quần áo và những người xung quanh.
Thật không thể chấp nhận được hành vi của chủ shop, quá tàn nhẫn, không có tình người.
Cô gái đã biết sai và nhận lỗi, mà số tiền cũng không lớn thì nên cho họ sửa sai.
Làm gì mà hành hạ, xúc phạm nhân phẩm đến như vậy?
Ăn trộm một cái váy có thể bị xử lý hành chính, nhưng hành hạ và xúc phạm nhân phẩm người khác có thể bị đi tù đấy.
Vì 160.000 đồng mà đối xử như vậy được sao?
Đông đảo cư dân mạng cho rằng hành vi ăn trộm là sai, vi phạm pháp luật, nhưng không thể biến cái sai này thành cái sai khác.
Và hành vi của chủ shop quần áo và những người xung quanh là không chấp nhận được, là hành vi vi phạm pháp luật khi hành hạ, xúc phạm nhân phẩm người khác.
Bên cạnh đó, có cư dân mạng cho rằng việc đe dọa, thậm chí đòi tiền đền bù hàng chục triệu đồng cho một món đồ đáng giá vài trăm ngàn đồng là không chấp nhận được.
Ngay sau khi đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội, lực lượng chức năng đã ngay lập tức tiến hành xác minh, điều tra vụ việc.
Cư dân mạng đánh giá cao về tinh thần trách nhiệm trong việc giải quyết vụ việc, đồng thời mong rằng cơ quan công an cần điều tra làm rõ, đưa ra xử lý trước pháp luật nhằm tăng cường tính răn đe, nâng cao tính thượng tôn của pháp luật.
Đã có nhiều vụ việc xảy ra mà vẫn có người chưa nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật. Hy vọng sau vụ việc này sẽ là lời cảnh tỉnh cho nhiều người vì hành vi thiếu kiểm soát của bản thân.
Xã hội văn minh cần nhận thức rõ không được phép hành hạ, xúc phạm nhân phẩm người khác, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Rõ ràng rằng hành vi vi phạm pháp luật là điều mà mọi người nên tránh mắc phải. Ai cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật với những việc mà bản thân mình làm.
Tuy nhiên, ngoài việc nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật, cư dân mạng mong rằng cách hành xử của mỗi người cần có tính nhân văn, tình người và biết tạo cơ hội cho những người mắc sai lầm có thể sửa chữa và trở thành một người tốt.
Bạn nghĩ sao về vụ việc này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.